Tối ngày 2 tháng 8 tại thành phố Đà Nẵng, Sở Công Thương phối hợp với Trung tâm Xúc tiến Thương mại thành phố đã tổ chức lễ khai mạc Hội chợ Quốc tế Thương mại, Du lịch và Đầu tư Hành lang Kinh tế Đông Tây.
Qua 8 lần tổ chức, hội chợ đã trở thành điểm đến giao lưu, thúc đẩy phát triển kinh tế giữa các nước, các địa phương có đường hành lang đi qua.
Hành lang kinh tế Đông Tây là tuyến đường bộ dài hơn 1.450 km, xuất phát từ Myanmar, đi qua Thái Lan, Lào và Việt Nam.
Điểm cuối cùng là thành phố Đà Nẵng. Hội chợ năm nay có quy mô 500 gian hàng đến từ 350 đơn vị doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Sản phẩm trưng bày tại hội chợ gồm điện, điện tử, công nghệ thông tin, thực phẩm chế biến, đồ gỗ, nông sản.
Đây là hoạt động thường niên nhằm quảng bá hình ảnh, tiềm năng kinh tế xã hội, thu hút đầu tư thương mại và du lịch giữa các địa phương với tổ chức doanh nghiệp.
Hội chợ cũng là dịp để các đơn vị gặp gỡ, tìm kiếm cơ hội liên kết, mở rộng thị trường giữa các tỉnh thành của Việt Nam với các tỉnh của ba nước có hành lang đi qua.
hội trợ kết thúc vào ngày bảy tháng tám